Hội Du lịch Cộng đồng Việt Nam, thành viên của Hiệp hội Du lịch Việt Nam vừa ký kết hợp tác với mạng xã hội TikTok nhằm quảng bá hình ảnh của Việt Nam và sẽ đăng tải các video ngắn trên ứng dụng này để quảng bá cảnh đẹp của các địa phương, giới thiệu các sản phẩm du lịch của các thành viên đến với khách hàng trong nước và quốc tế.
Cụ thể, VCTC sẽ vận hành tài khoản trên nền tảng mạng xã hội này để đăng tải các đoạn video ngắn về cảnh đẹp của các địa phương ở Việt Nam, cùng các tour du lịch độc đáo, hướng đến người yêu du lịch và khách hàng có nhu cầu mua tour.
Video sẽ do các thành viên của VCTC sản xuất, phía còn lại có trách nhiệm tổ chức các khóa đào tạo hướng dẫn cho VCTC và các đối tác cách tạo video ngắn để khai thác nền tảng này một.